Liên quan đến vụ việc nhiều đối tượng hẹn chém nhau gây thương tích tại bến tàu Phú Quốc.
Thành phố Rạch Giá xảy ra vào trưa ngày chín tháng mười.
Vào ngày 19 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã bắt tạm giam 9 đối tượng về tội cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Các đối tượng gồm Khưu Thanh Tùng, Nguyễn Thị Ngọc Trâm, Lê Võ Đoàn Dự, Trần Thanh Tươi.
Trần Tiến Toàn, Huỳnh Tấn Lợi, Châu Di, Phó Thành Phong.
Cùng chú tại thành phố Rạch Giá và Nguyễn Thành Luân chú tại huyện Hòn Đất.
Vào tối ngày 8 tháng 10, Trâm cùng chồng là Tùng và 7 đối tượng khác đang ngồi nhậu.
Trâm điện thoại cho anh trai là Nguyễn Duy Phương thì biết việc Phương bị một nhóm người.
Tại thành phố Long Xuyên đánh gây thương tích.
Lúc này nhóm của Trâm hẹn nhóm người từ Long Xuyên đến Rạch Giá để đánh trả thù cho Phương.
Vào lúc 13 h ngày chín tháng 10, nhóm của Trâm mang theo hung khí tìm gặp anh Nguyễn Văn Đáng.
Là người đã đánh anh trai Trâm.
Nhóm của Trâm tấn công bằng dao khiến anh Đáng bị thương tích.
Sau khi gây án, cả nhóm rời khỏi hiện trường nhưng đã bị cơ quan công an bắt giữ.